Trong tuần này, những người thắng giải Nobel 2022 sẽ được công bố.
Năm nay, sự tập trung đổ về giải Nobel Hòa bình với danh sách đề cử bao gồm những người có công phản đối cuộc chiến ở Ukraine.
Hay những nhà hoạt động bảo vệ môi trường chống biến đổi khí hậu.
Trong danh sách đề cử cho giải Nobel Hòa bình năm nay, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky được xem là ứng cử viên nổi bật cho những đấu tranh của ông.
Đối với nền hòa bình của đất nước, đặc biệt khi xung đột vẫn đang tiếp diễn ở Ukraine.
Bên cạnh đó, những người ghi dấu ấn nổi bật trong việc bảo vệ môi trường, chống lại biến đổi khí hậu cũng có nhiều khả năng sẽ giành chiến thắng.
Như nhà vận động môi trường nhỏ tuổi Greta Thunberg.
Danh sách đề cử giải Nobel Hòa bình thường rất đa dạng, ứng cử viên có thể hoạt động trong nhiều lĩnh vực khác nhau của xã hội.
Theo Ủy ban Nobel, có 343 ứng cử viên cho giải Nobel Hòa bình năm 2022.